Kính chào quý vị khán giả, mời quý vị đến với chương trình thời sự 11h30 của Truyền hình Nhân dân.
Chương trình trưa nay sẽ có những nội dung chính sau đây.
Tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14.
Sáng nay 6 tháng 11, Quốc hội bắt đầu phiên chất vấn và trả lời chất vấn tại hội trường.
Kỷ luật 83 cán bộ đảng viên liên quan gian lận thi cử tại Sơn La.
Bão số 6 giật cấp 10 sẽ di chuyển chậm về phía đông và mạnh thêm.
Thưa quý vị, sáng nay mùng 6 tháng 11.
Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Phiên chất vấn đầu tiên của kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14 chính thức khai mạc.
Chất vấn các nhóm vấn đề chất lượng, hiệu quả thực hiện chương trình quốc gia về xây dựng nông thôn mới.
Công tác tổ chức sản xuất gắn với thị trường tiêu thụ, hoạt động khai thác, bảo vệ và phát triển nguồn lợi thủy sản.
Công tác quản lý, hỗ trợ, xử lý tồn tại vướng mắc trong khai thác đánh bắt hải sản trên biển.
Thưa quý vị và các bạn, sáng nay Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường.
Là người đầu tiên đăng đàn trả lời chất vấn.
Các nhóm nội dung liên quan đến Nghị định 67, câu chuyện được mùa mất giá hay như việc đầu tư vào trong nông nghiệp.
Là những vấn đề được các đại biểu quan tâm và chất vấn.
Theo các đại biểu, từ khi triển khai Nghị định 67 về hỗ trợ ngư dân đánh bắt xa bờ.
Thì đã mang lại những hiệu quả nhất định.
Tuy nhiên, đến nay hiện đang tồn tại nhiều bất cập.
Nghị định 67/2014 khi triển khai đã có một số bất cập khiến nhiều ngư dân tiên phong bỗng chốc trắng tay, nợ nần.
Ở Bình Định có ngư dân cùng đường đã vay tín dụng đen phải bỏ trốn, gia đình tan nát. Vậy xin hỏi Bộ trưởng.
Có những giải pháp gì để hỗ trợ những ngư dân tiên phong với Nghị định 67 hiện đang là con nợ xấu?
Có 55 tàu, trong đó có đến 36 tàu vỏ thép dừng hoạt động.
Nhiều tàu không duy tu bảo dưỡng, không thực hiện đăng kiểm trở lại khi hết thời hạn.
Nợ xấu trong lĩnh vực này chiếm 27,3.
Đồng thời, thời gian qua cũng đã xuất hiện tình trạng lợi dụng chính sách hỗ trợ đánh bắt xa bờ để trục lợi.
Kính đề nghị Bộ trưởng cho biết nguyên nhân của tình trạng trên, giải pháp nào để các tàu cá không tiếp tục dừng hoạt động?
Và các ngân hàng có thể thu hồi được nợ.
Giải pháp nào để chấn chỉnh tình trạng lợi dụng chính sách để trục lợi?
Trước cái tình hình này thì chúng tôi đã tham mưu Thủ tướng Chính phủ đã có nhiều cái quyết sách.
Một, xác định rõ trước hết về vấn đề tiềm năng ngư trường chúng ta không có khuyến khích nhiều nữa.
Đó là một. Thứ hai nữa là phương thức đầu tư hỗ trợ tín dụng theo 11 năm tỏ ra không phù hợp.
Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành ngay một cái nghị quyết thay đổi.
Đó là cái nghị quyết 17, nghị định 17.
Thay đổi hẳn là không có khuyến khích cái chuyện nữa.
Mà ai có đủ điều kiện ra khơi, ai có năng lực, ai có kinh nghiệm, ai có tiềm lực.
Thì tự ông đóng và nhà nước hỗ trợ một lần.
Đóng xong cái con tàu, nhà nước hỗ trợ tối đa.
Với trị giá từ 6 cho đến 8 tỷ từng loại công suất.
Thì như vậy từ năm 2018 chúng ta chuyển hẳn sang dạng này.
Đến nay có 40 chiếc làm theo kiểu này.
Bởi vì chỉ có dạng này thì người dân tự nguyện bỏ tiền ra.
Người dân có đủ điều kiện mới khai thác hiệu quả được.
Thì đến hiện nay phản hồi của trong cái số 40 chiếc này có hơn 30 chiếc đã đóng xong đi vào hoạt động.
Không có một điều tiếng gì.
Cũng liên quan đến Nghị định 67, đại biểu Nguyễn Ngọc Phương cho rằng.
Hiện nay việc đánh bắt khai thác nguồn lợi thủy sản.
Chủ yếu do người dân tự chủ về kỹ thuật đánh bắt nên năng suất không cao.
Bộ trưởng chưa có những giải pháp để giúp cho các người dân tham gia đánh bắt.
Ở kỹ năng kỹ thuật cao hơn.
Vì vậy cho nên gặp rất nhiều khó khăn.
Đặc biệt là các tàu lớn mới đóng theo Nghị định 67.
Đề nghị Bộ trưởng cho biết việc đó có đúng không?
Và có giải pháp gì để giúp người dân trong thời gian sắp tới?
Tất cả những cái tàu khai thác hậu cần mà có công suất.
Lớn chủ trương chúng ta khuyến khích ngư dân đóng sau này.
Cũng như là các ngư dân cùng các địa phương tự tổ chức bỏ tiền ra đóng.
Thì phải nói là đây là những cái phương tiện hiện đại.
Thế còn những phương tiện mà dưới 15 mét.
Đặc biệt những phương tiện dưới 12 mét và những phương tiện 6 mét.
Thì đúng là chỗ này trang thiết bị còn lạc hậu.
Chỗ này từng bước chúng ta đang tái cơ cấu lại cái ngành thủy sản.
Thủy hải sản theo cái hướng là từng bước để hiện đại.
Để đáp ứng được yêu cầu phát triển bền vững của chúng ta.
Đối với câu chuyện được mùa mất giá.
Bộ Nông nghiệp cho biết một số sản phẩm như gạo, hạt tiêu.
Là những mặt hàng chịu nhiều rủi ro.
Bởi thế giới cũng sản xuất những sản phẩm này như Việt Nam.
Nên đã tạo nên áp lực lên các mặt hàng trong việc tiêu thụ.
Cũng như xây dựng thương hiệu.
Chủ trương lâu dài của chính phủ là giảm dần diện tích đất lúa.
Thay vào đó là những cây trồng khác hiệu quả hơn.
Tuy nhiên trước mắt tập trung tái cơ cấu.
Ưu tiên những nhóm giống lúa phù hợp với phân khúc thị trường.
Và hiện đã có nhiều tỉnh địa phương.
Đang tập trung phát triển theo hướng này.
Trong phiên chất vấn sáng nay.
Nhiều vấn đề được người dân và cử tri quan tâm.
Trong lĩnh vực nông nghiệp đã được các đại biểu gửi đến Bộ trưởng.
Bên lề hành lang Quốc hội.
Các đại biểu đánh giá cao sự nắm bắt tình hình thực trạng ngành của Bộ trưởng.
Trong cái phiên chất vấn lần này.
Đại biểu Quốc hội cũng đặt những vấn đề rất là ngắn gọn.
Cụ thể và đi vào những cái vấn đề mà nó đang bức xúc.
Nó đang diễn ra.
Và đặc biệt là cử tri và nhân dân đang quan tâm.
Ở cái lĩnh vực và nông nghiệp và nông thôn.
Phần trả lời Bộ trưởng tôi cho rằng là Bộ trưởng cũng rất là thẳng thắn.
Trả lời trực diện rõ vấn đề.
Và thẳng vào những cái câu hỏi mà đại biểu quan tâm.
Tôi cho rằng là Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp là một trưởng ngành.
Nắm tương đối chắc, có nghĩa là thuộc bài.
Bộ trưởng thì nắm rất là rõ.
Cái vấn đề của mình.
Nhưng tôi vẫn chưa có hài lòng bởi vì là thành tích nó nhiều quá.
Mà cái giải pháp nó lại chưa có rõ ràng, nó chưa cụ thể.
Cũng như là còn rất nhiều cái chung chung.
Tôi sợ rằng những cái chung chung này đó lại ảnh hưởng cho các nhiệm kỳ phía sau.
Là chúng ta có những cái giải pháp không đồng bộ và không quyết liệt, không hiệu quả.
với thời gian rất ngắn mà để bộ trưởng trả lời nó thấu đáo các câu hỏi

Rất ngắn mà để Bộ trưởng trả lời nó thấu đáo các câu hỏi, tôi nghĩ là.

tôi nghĩ là sẽ rất là khó
Nhiều câu hỏi thì Bộ trưởng trả lời nó vẫn còn mang tính khái quát.
Chưa thể đáp ứng được cái câu trả lời biểu.
Nhưng nó có tính định hướng.
Đây là những vấn đề sẽ giải quyết và Bộ trưởng đã tiếp thu.
Thế còn nếu mà bảo là Bộ trưởng trả lời nó thỏa đáng không?
Thì có lẽ là phải hỏi, vì các đại biểu hôm nay lại tranh luận lại rất nhiều.
Thì tôi thấy đấy chính là các đại biểu là chưa thỏa đáng.
Thế cái câu trả lời của Bộ trưởng chưa thỏa đáng.
Vì nó chưa rõ được cái ý mà đại biểu muốn hỏi.
Thưa quý vị, cho ý kiến về phiên chất vấn sáng nay.
Cán bộ nhân dân và cử tri Đà Nẵng đặc biệt quan tâm đến vấn đề phòng chống dịch bệnh trong chăn nuôi.
Khai thác và xuất khẩu thủy hải sản.
Cũng như nội dung, thời lượng chất vấn và trả lời chất vấn của các đại biểu Quốc hội.
Tế, kế hoạch đầu tư, tài chính, khoa học công nghệ, thông tin. Hiện nay là vấn

Xảy ra không những ở trên thực địa mặt bằng mà cả dưới đáy biển.
Thế thì bây giờ Quốc hội có cái cách gì để mà khắc phục cái điều kiện đó hay không?
Trong việc phát triển, nhất là trong khâu phát triển chăn nuôi.
Thì mong rằng các cử tri nên có một cái kiến nghị xác thực.
Trong vấn đề hỗ trợ.
Cho tất cả một số doanh nghiệp hoặc là tư nhân đang đầu tư về phát triển chăn nuôi.
Thưa quý vị, một tháng trở lại đây, giá lợn hơi trên thị trường cả nước tăng đột biến.
Tại Đồng Nai, nơi được xem là thủ phủ chăn nuôi lợn của cả nước.
Giá lợn hơi tăng lên mức 60 đồng một kg.
Trong khi nguồn cung không đủ khiến cả người tiêu dùng và tiểu thương lo lắng.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Đồng Nai.
Những ngày gần đây, giá lợn hơi xuất chuồng trên địa bàn Đồng Nai đang tăng.
Giao động từ 85 đến 110 đồng một kg.
Đây là mức giá cao kỷ lục trong nhiều năm trở lại đây.
Tôi cũng mong giá cả nó điều chỉnh cho nó bình ổn.
Đừng có tăng để cho người chăn nuôi vừa có lợi nhuận mà người tiêu dùng chúng tôi cũng cảm thấy an tâm.
Theo nhiều tiểu thương, do ảnh hưởng dịch tả lợn châu Phi.
nên nguồn cung thiếu hụt trầm trọng.
Đa số bà con đều lấy lợn ở trong các trại chăn nuôi lớn.
Và phải qua một trung gian mới có hàng để bán.
Rất là khó mua.
Bây giờ nhà lái heo thì đi mua khó.
Mà người chủ heo thì thấy heo cao thì không bỏ bán nữa, giữ heo lại.
Giờ là đi bán thịt cũng khó, heo cao quá, bán lẻ cũng khó lắm, không có dễ đâu.
Thì giờ buôn bán rất ế ẩm.
Khi mà cái lượng heo chăn nuôi trong người chăn nuôi nó giảm dần.
thì cái cung nó sẽ giảm dần

Thì từ nay tới Tết thì giá heo sẽ tiếp tục tăng.
Trước việc giá lợn tăng cao.
Các ngành chức năng cần có giải pháp kịp thời bình ổn giá.
Nhất là dịp Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán năm 2020 đang cận kề.
Đối với người tiêu dùng cũng nên thay đổi thói quen mua thực phẩm.
Vì hiện nay các loại thịt da cầm đang rất dồi dào.
Thậm chí có nguy cơ dư nguồn cung nên giá đang ở mức thấp.
Thưa quý vị và các bạn.
Quá trình đô thị hóa khiến quỹ đất sản xuất nông nghiệp ngày càng bị thu hẹp.
Nhưng nhu cầu sử dụng các sản phẩm nông nghiệp sạch của người dân và du khách lại tăng lên.
Do đó nhiều nhà vườn đã chủ động tìm tòi.
Nghiên cứu và mạnh dạn đầu tư nhiều mô hình sản xuất nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Mang tính bền vững, phù hợp với xu thế đô thị hóa.
Sau đây là phản ánh tại thành phố Đà Nẵng.
Với trang trại rộng 2,5 hectare.
Công ty cổ phần nông nghiệp công nghệ cao Âu Farm đã và đang trồng nhiều loại rau củ.
Đáp ứng nhu cầu trồng rau hộ cho khách hàng tại Đà Nẵng và các tỉnh lân cận.
Khách hàng có thể theo dõi trụ rau của mình tại vườn.
Theo quy trình từ chọn hạt giống, gieo, chăm sóc và giao tận nhà.
Thông qua ứng dụng smartphone của mình kèm theo camera giám sát.
Cái của mình hay ở cái điểm tức là cái rau của mình không có bán cho siêu thị.
Hoặc là bán cho những cái đại lý mà mình bán trực tiếp tới nhà của người tiêu dùng.
Tức là farm to door, tức là từ nông trại tới nhà dân.
Thông qua một cái ứng dụng hoặc là thông qua website.
Khách có thể đặt dịch vụ hoặc là có thể mua các cái hàng kèm theo mà đảm bảo chất lượng.
Đà Nẵng hiện có vùng chuyên canh rau tập trung với hơn 56 hectare.
Trong đó diện tích sản xuất rau công nghệ nhà lưới, nhà màng khoảng 4,3 hectare.
Cùng với sự đầu tư, hỗ trợ của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Sở Khoa học và Công nghệ.
Luôn đồng hành nghiên cứu, hỗ trợ về công nghệ mới trong sản xuất nông nghiệp công nghệ cao.
Việc mà ứng dụng các tiến bộ khoa học công nghệ vào việc sản xuất nông nghiệp.
Đặc biệt là nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao thì chúng tôi rất là quan tâm.
Và thực hiện được rất nhiều các cái mô hình, những cái dự án để phục vụ vào sản xuất.
Trong cái thời gian vừa qua thì chúng tôi cũng tranh thủ sự hỗ trợ của Trung ương, tức là Bộ Khoa học Công nghệ.
Thực hiện tham gia vào cái thực hiện cái chương trình nông thôn miền núi để đưa những cái tiến bộ khoa học công nghệ vào sản xuất.
Tôi lấy ví dụ như là cây dược liệu, những mô hình dược liệu, cây ăn quả như cây bưởi da xanh chẳng hạn.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thành phố Đà Nẵng luôn hỗ trợ tạo điều kiện cho các doanh nghiệp.
Hợp tác xã, các cơ sở sản xuất an toàn của tỉnh tiếp cận thị trường thành phố Đà Nẵng.
Qua đó không chỉ giúp cho các doanh nghiệp sản xuất nông nghiệp công nghệ cao trên địa bàn ổn định.
Và tháo gỡ những khó khăn trong sản xuất mà còn tìm đầu ra cho sản phẩm.
Cũng như nâng cao giá trị, thương hiệu của sản phẩm đến tay người tiêu dùng.
Nhằm đánh giá hệ thống chính sách liên quan trực tiếp đến an ninh lương thực quốc gia.
Đồng thời đề xuất hướng nghiên cứu đổi mới. Mới đây tại Hà Nội.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Tổ chức Lương thực và Nông nghiệp Liên Hợp Quốc tại Việt Nam.
Và Ngân hàng Thế giới đã tổ chức diễn đàn chính sách an ninh lương thực quốc gia trong tình hình mới.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, sau 10 năm thực hiện đề án an ninh lương thực.
Trong số nhóm 15 tiêu chí của đề án thì đã có 8 tiêu chí dự báo đạt hoặc vượt so với mục tiêu đề ra.
Đơn cử như năm 2018, sản lượng sữa, diện tích rau quả và sản lượng thủy sản đều đạt hoặc vượt so với kế hoạch.
Chúng ta đã đảm bảo được cái an ninh lương thực thực phẩm cho dân số trong nước gần 100 triệu.
Đặc biệt là đời sống của bà con nông dân được tăng lên.
Chúng ta đã có một cái lượng xuất khẩu hàng hóa rất lớn cho giá trị rất là cao.
Trong thời gian tới, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết cần đánh giá, phân tích các yếu tố tác động đến sản xuất.
An ninh lương thực để có kịch bản phù hợp.
Đến năm 2030 có thể sử dụng linh hoạt quỹ đất lúa, chuyển đổi một phần kém hiệu quả sang mục đích sản xuất nông nghiệp khác.
Giữ ổn định khoảng 3,3 đến 3,5 triệu hectare đất lúa, sản xuất khoảng 35 triệu tấn lúa làm nòng cốt, bảo đảm an ninh lương thực quốc gia.
Hồi 7 giờ sáng nay mùng 6 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 13,5 độ Vĩ Bắc, 116,2 độ Kinh Đông, cách đảo Song Tử Tây, quần đảo Trường Sa khoảng 310 km về phía Bắc Đông Bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên, khoảng 100 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới bão di chuyển chậm về phía đông.
mỗi giờ đi được khoảng 5 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 7 giờ ngày 7 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 13,4 độ Vĩ Bắc, 116,6 độ Kinh Đông, cách đảo Song Tử Tây khoảng 330 km về phía Đông Bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, cấp 10, tức là từ 75 đến 100 km một giờ, giật cấp 12.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên do ảnh hưởng của bão và không khí lạnh.
Phía Bắc vĩ tuyến 11,5 độ Vĩ Bắc, phía Đông kinh tuyến 112 độ Kinh Đông.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Trong phần tiếp theo, bắt ba xà lan khai thác cát trái phép trên biển Cần Giờ.
Sơn La kỷ luật 83 cán bộ đảng viên liên quan gian lận thi cử.
Thưa quý vị, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng Thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa bắt giữ 3 xà lan đang khai thác cát trái phép trên vùng biển Cần Giờ.
Trước đó vào ngày 4 tháng 11, trong lúc thực hiện nhiệm vụ tuần tra trên biển, tổ công tác của đồn biên phòng Cần Thạnh.
Bộ đội Biên phòng tp Hcm phát hiện 3 phương tiện mang biển kiểm soát HD 2455, HB 4242, HB 2627 đang khai thác cát trái phép.
Tại thời điểm kiểm tra, các phương tiện trên được trang bị hàng chục máy hút cát với công suất lớn và 3 xà lan đang chứa tổng cộng khoảng 600 mét khối cát.
Chủ các phương tiện không xuất trình được giấy tờ liên quan đến hoạt động khai thác cát, cũng như giấy tờ liên quan đến hàng hóa, phương tiện, người điều khiển phương tiện theo quy định.
Tổ công tác tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính, đồng thời dẫn giải người, tăng vật, phương tiện vi phạm về đơn vị để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Mới đây, Ủy ban Kiểm tra tỉnh Sơn La đã ban hành thông báo số 208 về kết quả kiểm tra, xem xét thi hành kỷ luật với tổ chức đảng, đảng viên có vi phạm liên quan đến kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 tại Sơn La.
Theo đó đã tiến hành kỷ luật đối với 83 đảng viên có vi phạm liên quan.
Cụ thể, đối với đảng viên, quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức khai trừ đối với 8 đảng viên do vi phạm rất nghiêm trọng quy định của Đảng, Nhà nước trong thực.
Nguyễn Thanh Nhàn, nguyên Phó trưởng phòng khảo thí và quản lý chất lượng, Đinh Hải Sơn và Đỗ Khắc Hưng, nguyên cán bộ phòng an ninh chính trị nội bộ, Công an tỉnh Sơn La.
Bên cạnh đó, kiểm tra kết luận 26 đảng viên là lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo, thành viên hội đồng thi, ban thư ký hội đồng thi.
Cùng với đó, kết luận 5 đảng viên có vi phạm liên quan đến công tác lãnh đạo, chỉ đạo, tổ chức thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm.
2018. Sáng nay mùng 6 tháng 11, Tòa gia đình và người chưa thành niên, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã xét xử phúc thẩm vụ án Nguyễn Hữu Linh, 61 tuổi.
Nguyên Phó Viện trưởng Viện Kiểm sát thành phố Đà Nẵng đang cư trú tại quận 2 thành phố Hồ Chí Minh vì tội dâm ô với người dưới 16 tuổi.
Phiên tòa tiếp tục được giữ kín do thẩm phán phiên tòa là ông Nguyễn Văn Tuấn, Phó Chánh tòa gia đình và người chưa thành niên, Tòa án Nhân dân tp Hcm làm chủ tọa.
Khoảng gần 8 giờ sáng cùng ngày.
Nguyễn Hữu Linh đến tòa cùng luật sư của mình bằng ô tô cá nhân.
Sau khi thẩm vấn, tranh luận kín, Hội đồng xét xử Tòa gia đình và người chưa thành niên, Tòa án Nhân dân tp Hcm đã tuyên án công khai vụ án dâm ô đối với người dưới 16 tuổi.
Đối với bị cáo Nguyễn Hữu Linh, 61 tuổi, nguyên Phó Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tp Đà Nẵng.
Theo đó, tòa phúc thẩm không chấp nhận toàn bộ kháng cáo của bị cáo Linh, tuyên y án sơ thẩm 18 tháng tù đối với bị cáo.
Thưa quý vị, tỉnh Đắk Lắk vừa ban hành quyết định số 2930 về việc phê duyệt đề án tổng thể sắp xếp, sáp nhập thôn, buôn, tổ dân phố trên địa bàn tỉnh giai đoạn
Theo đó, từ nay đến năm 2021, toàn tỉnh Đắk Lắk sẽ sáp nhập tổng cộng 456 thôn buôn tổ dân phố.
Theo thống kê của Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Lắk, tính đến tháng 12 năm 2000.
Trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk có hơn 2.480 thôn, buôn, tổ dân phố.
Trong đó theo quy định hiện nay thì nhiều thôn, buôn, tổ dân phố không đủ về diện tích, quy mô dân số.
Vì vậy, việc sáp nhập các thôn, buôn, tổ dân phố nhằm đáp ứng nhu cầu phát triển kinh tế xã hội.
Nâng cao hiệu quả quản lý và giảm gánh nặng ngân sách.
Theo tinh thần nghị quyết số 18 của Hội nghị Trung ương 6 khóa 12 về tiếp tục đổi mới.
Sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Gắn với nâng cao hiệu quả hoạt động của các tổ chức tự quản ở cơ sở trên địa bàn tỉnh.
Hiện nay trên các tuyến đường ở Hà Nội xuất hiện rất nhiều ngôi nhà siêu mỏng, siêu méo.
Với nhiều hình thù khác nhau gây mất mỹ quan đô thị.
Tình trạng này đã tái diễn nhiều năm nhưng đến nay vẫn chưa có chế tài xử lý triệt đề.
Cứ mỗi khi có đường mới hay mở rộng đường đô thị.
Thì rất nhanh sau đó những ngôi nhà siêu mỏng siêu méo lại mọc lên.
Bất chấp những cảnh báo hay xử phạt của cơ quan chức năng.
Theo ghi nhận của phóng viên thời sự ngay trong buổi chiều hôm qua tại đường Phạm Văn Đồng.
Thuộc địa phận hai phường Cổ Nhuế 1 và Cổ Nhuế 2 tại quận Bắc Từ Liêm.
Nhiều công trình nhà ở có hình dáng kỳ lạ vẫn tiếp tục được xây lên tại đây.
Nhiều ngôi nhà có chiều sâu vỏn vẹn hơn chục găng tay như thế này.
Cũng đã được xây dựng xong, chờ đi vào hoạt động.
Những ngôi nhà này hầu hết được xây dựng.
Lên từ phần diện tích đất chưa thu hồi hết.
Trong quá trình giải phóng mặt bằng cho dự án mở rộng đường vành đai ba.
Theo Sở Xây dựng thành phố Hà Nội, tình trạng xây nhà siêu mỏng siêu méo diễn ra nhiều nơi.
Tập trung chủ yếu ở quận Ba Đình, Tây Hồ, Cầu Giấy, Đống Đa và Bắc Từ Liêm.
Sau nhiều lần khẳng định xử lý nghiêm nhà siêu mỏng siêu méo.
Mới đây, Sở Xây dựng Hà Nội tiếp tục có văn bản yêu cầu các quận huyện, thị xã.
Chấp hành nghiêm túc chỉ thị của Chủ tịch thành phố, phải xử lý ngay những trường hợp mới phát sinh.
Ngoài ra, sở này cũng yêu cầu các địa phương có phương án thu hồi các thửa đất ngoài chỉ giới.
Để sử dụng vào mục đích công cộng nếu đã hợp thửa hợp khối.
Đáng nói, đây không phải là lần đầu tiên thành phố Hà Nội yêu cầu xử lý triệt để nhà siêu mỏng siêu méo.
Thế nhưng, qua nhiều năm, loại nhà này vẫn tồn tại, mọc lên nhan nhản.
Và bất chấp lệnh cấm của các cơ quan chức năng.
Thưa quý vị, theo thông tin từ một số hãng lữ hành lớn tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tính đến thời điểm hiện tại, lượng khách đặt tour Tết Nguyên đán 2020 đã đạt 50 60% so với kế hoạch.
Riêng các tour Giáng sinh và Tết Dương lịch, tỷ lệ này đạt khoảng 80%.
Năm nay các chùm tour trong nước như Mùa xuân Hà Nội đưa du khách về với những ngày Tết xưa.
Kết hợp tham quan thắng cảnh Tràng An, chùa Bái Đính.
Chinh phục nóc nhà Đông Dương Phan Xi Păng, ngắm hoa đổ quyên nhiều màu sắc giữa mây ngàn Tây Bắc.
Tiếp tục là những điểm đến thu hút du khách quốc tế.
Còn du khách Việt lại chọn những đường tour đến các quốc gia Đông Nam Á như Singapore, Thái Lan.
Đông Bắc Á như Nhật Bản, Hàn Quốc vào dịp cuối năm.
Tâm lý chọn ngày đẹp để khởi hành dịp Tết Nguyên đáng nở rộ vài năm gần đây.
Nên các tour này thường có lượng khách đặt nhiều.
Một số năm xuất hiện tình trạng cháy tour, khóa sổ tour sớm so với dự định.
Các chuyên gia du lịch khuyến cáo khách nên chủ động đặt tour từ sớm để giữ chỗ.
Đặc biệt với các tour đường xa cần chuẩn bị visa.
Trong giai đoạn hội nhập hiện nay, lĩnh vực du lịch được tỉnh Vĩnh Phúc xác định là ngành kinh tế mũi nhọn.
Trong bức tranh kinh tế xã hội.
Do vậy, tỉnh Vĩnh Phúc đã triển khai nhiều giải pháp trọng tâm nhằm khai thác tối đa tiềm năng, lợi thế.
Đưa du lịch tỉnh nhà phát triển nhanh và bền vững.
Với nhiều địa danh du lịch hấp dẫn du khách như Flamengo Đại Lải Resort.
FLC Vĩnh Phúc Resort, Sông Hồng Resort, khu danh thắng Tây Thiên, khu du lịch Tam Đảo.
Vĩnh Phúc đã đề ra 7 nhóm nhiệm vụ giải pháp trọng tâm để đưa ngành du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn như.
Nâng cao nhận thức của xã hội về phát triển du lịch, đầu tư phát triển cơ sở hạ tầng, vật chất kỹ thuật ngành du lịch.
Đẩy mạnh công tác xúc tiến, quảng bá du lịch, tăng cường năng lực và hiệu quả quản lý nhà nước về du lịch.
vĩnh phúc đã đề ra bảy nhóm nhiệm vụ giải pháp trọng tâm để đưa ngành du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn như
nâng cao nhận thức của xã hội về phát triển du lịch đầu tư phát triển cơ sở hạ tầng vật chất kỹ thuật ngành du lịch
Phấn đấu đến năm 2030, Vĩnh Phúc sẽ trở thành trung tâm du lịch của vùng và cả nước, đón trên 10 triệu lượt khách du lịch, nâng cao doanh thu từ lĩnh vực du lịch, đóng góp cho sự phát triển kinh tế xã hội của tỉnh. Thông tin vừa.